Trong cuộc họp báo ngày 7 tháng 3, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki nhấn mạnh tới hoàn cảnh rất khác biệt giữa châu Âu.
Đặc biệt là Đức với Mỹ khi nói đến nhập khẩu nguồn năng lượng Nga.
Theo bà Psaki, một số quốc gia châu Âu phụ thuộc nhiều vào dầu khí của Nga, trong khi Mỹ lại có nguồn tài nguyên đáng kể riêng.
Bà Psaki lưu ý tại thời điểm này, Tổng thống Mỹ Joe Biden vẫn chưa đưa ra quyết định nào về việc thực thi lệnh trừng phạt đơn phương.
Mặc dù các nhà lập pháp của cả hai đảng đang phối hợp hoàn thành dự thảo cấm nhập khẩu dầu Nga.
Cùng ngày, liên quan tới hòa đàm giữa Nga và Ukraine, các nhà đàm phán hai bên đã không đạt được những kết quả đáng kể trong vòng đàm phán thứ ba tại Belarus.
Nhưng đã tháo gỡ được nhiều vấn đề có liên quan tới hoạt động sơ tán dân thường.
Trong diễn biến mới đây, theo hãng tin TASS của Nga, từ 10 giờ theo giờ Moscow, tức 14 giờ theo giờ Hà Nội.
Ngày 8 tháng 3, quân đội Nga thực thi cơ chế im lặng, lệnh ngừng bắn để tạo điều kiện sơ tán dân thường.
Theo các hành lang nhân đạo được mở tại thủ đô Kiev và bốn thành phố khác của Ukraine.